Lễ hội bơi trải thuyền rồng Hà Nội mở rộng năm 2019 đã khai mạc tại Hồ Tây.
Thu hút đông đảo người dân thủ đô và du khách đến tham dự. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đã đến tham dự lễ hội.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội Tô Văn Động cho biết.
Lễ bơi trải thuyền rồng Hà Nội mở rộng có sự góp mặt của hơn 700 vận động viên thuộc 34 đoàn đến từ các đại sứ quán.
Tổ chức và doanh nghiệp. Đặc biệt, giải năm nay thu hút sự tham gia của 4 đoàn quốc tế gồm Malaysia.
Hồng Kông Trung Quốc, Singapore và Lào.
Theo ban tổ chức, lễ hội bơi trải thuyền rồng Hà Nội mở rộng năm 2019 sẽ hướng đến 3 mục tiêu.
Thứ nhất là khôi phục và lưu giữ môn thể thao truyền thống thuyền rồng.
Thứ hai là diễn ra thường niên để tạo điểm nhấn cho sự quảng bá văn hóa thể thao và du lịch cho thành phố Hà Nội.
Thứ ba là khuyến khích những người có đam mê với môn thể thao đua thuyền.
Tôi đã từng là những người mà coi dẫn đội bơi chải cách đây mấy chục năm của đội bơi chải của nữ phường Yên Phụ bơi ở Hồ Tây.
Hôm nay gặp lại cái cảnh này, nhớ lại mấy chục năm trước cũng rất là cảm xúc và vinh dự.
Chúng tôi là đội đại diện cho quận Hoàng Mai.
Lên đây chúng tôi là thi đấu.
Năm ngoái thì chúng tôi là giật huy chương bạc.
Thế thì năm nay là nguyện vọng.
Vọng của anh em chúng tôi là muốn là năm nay là tại nguyện cố gắng làm sao giật cái huy chương vàng.
Bơi trải thuyền rồng là một trong những lễ hội lớn nằm trong chuỗi các hoạt động văn hóa, nghệ thuật, thể thao để phục vụ nhân dân vui Tết du xuân.
Các cuộc đua bơi trải thuyền rồng diễn ra từ 9 giờ đến 16 giờ trong 2 ngày 16 và 17 tháng 2 tại Hồ Tây.
Và mở cửa miễn phí cho công chúng tham dự trong các ngày diễn ra sự kiện.